Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết chỉ trong vòng một tháng vào dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 20.000 trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Phạt tiền 53 tỷ 155 triệu đồng, tước giấy phép lái xe trên 10.600 trường hợp, tạm giữ hơn 17.000 phương tiện các loại.
Trong đó có một số địa phương có kết quả xử lý vi phạm nồng độ cồn cao như tại Thanh Hóa 970 trường hợp, Đắk Lắk 914 trường hợp.
Tây Ninh 886 trường hợp, Bắc Giang 789 trường hợp, Đồng Nai 696 trường hợp, Thành phố Hồ Chí Minh 672 trường hợp, Cà Mau 593 trường hợp.
Gia Lai 534 trường hợp, Hà Nội 512 trường hợp, Bến Tre 505 trường hợp. Đặc biệt, một số địa phương đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ở mức vượt quá 0,4 mg một lít khí thở như tại thành phố Hồ Chí Minh 264 trường hợp, Cà Mau 257 trường hợp, Kiên Giang 212 trường hợp.
Long An 195 trường hợp, Thanh Hóa và Tiền Giang 168 trường hợp.
Cùng với thành phố Hà Nội và tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Lâm Đồng được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an biểu dương làm tốt.
Công tác xử lý tài xế vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông theo Nghị định 100/2019.
Qua hơn một tháng thực hiện Nghị định 100, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với thanh tra giao thông.
Và lực lượng quân đội tuần tra tiến hành đo nồng độ cồn các tài xế tham gia giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua đó, lực lượng chức năng đã phát hiện 234 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, xử phạt 853 triệu đồng.
Tạm giữ 21 ô tô và 213 xe máy, tước 234 giấy phép lái xe.
Những trường hợp vi phạm nồng độ cồn đều bị lực lượng chức năng xử lý nghiêm.
Cùng với việc đo nồng độ cồn, nếu tài xế có những biểu hiện sử dụng ma túy thì lực lượng chức năng sẽ tiến hành test nhanh để kiểm tra.
Trong thời gian tới, Công an Lâm Đồng tuân thủ nghiêm ngặt quy định của Cục Cảnh sát Giao thông, yêu cầu mỗi ống thổi đo nồng độ cồn chỉ sử dụng một lần.
Sau đó thu gom và xử lý theo quy định của Bộ Y tế để phòng chống dịch viêm phổi cấp gây ra bởi virus corona.
Thưa quý vị, sau đây là hai tình huống tham gia giao thông được ghi nhận tại Đà Nẵng và Vĩnh Phúc.
Tại Đà Nẵng là một trường hợp đáng lên án, điều khiển xe điện một bánh lạng lách đánh võng.
Còn tại Vĩnh Phúc là tình huống xe máy không làm chủ được tốc độ khiến xảy ra tai nạn nguy hiểm.
Trên đường mùng 2 tháng 9, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, xuất hiện trường hợp một người đàn ông khoảng 50 tuổi đứng thẳng bằng hai chân.
Trên chiếc xe điện một bánh tự cân bằng, di chuyển luồn lách qua dòng phương tiện giao thông đông đúc.
Theo luật giao thông đường bộ thì xe điện tự cân bằng, xe điện ván trượt hay những đồ chơi được gắn động cơ điện tương tự.
Không nằm trong danh mục phương tiện được phép tham gia giao thông.
Như vậy, việc đi xe điện một bánh tự cân bằng trên đường phố không chỉ gây mất an toàn mà còn vi phạm pháp luật.
Còn tại phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, xảy ra một vụ tai nạn được camera an ninh ghi lại.
Một chiếc xe máy đi với tốc độ cao đến ngã tư đã phanh gấp rồi ngã ra đường.
Đúng lúc này một ô tô 7 chỗ đi đến và không kịp xử lý nên chèn qua người điều khiển xe máy.
Nguyên nhân do xe máy không làm chủ tốc độ khi đi tới ngã tư, dẫn đến phanh gấp khi nhìn thấy ô tô ở tốc độ cao.
Lại gặp đường trơn do trời mưa khiến cả người và xe ngã văng trên đường.